Sáng nay 11 tháng 10, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì hội nghị và trao quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ cho Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Chính trị chỉ định đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2020-2025 và giới thiệu để Ban Chấp hành bầu giữ chức Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ
Nhận nhiệm vụ mới, đồng chí Nguyễn Văn Nên chia sẻ rất cảm động và vinh hạnh được Bộ Chính trị phân công về công tác tại Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó, xin hứa sẽ nỗ lực hết mình để tiếp tục sự nghiệp xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh phát triển như nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần thứ 10.
Một sẽ đề ra để tiếp tục xứng đáng với đóng góp, hy sinh của bao thế hệ tiền nhân, xứng đáng với sự kỳ vọng của đồng bào Thành phố Hồ Chí Minh và đồng bào cả nước.